Tại Văn Miếu Trấn Biên, thành phố Biên Hòa, Đồng Nai, Hội báo Xuân Đinh Dậu 2017 và Hội Hoa Xuân Trấn Biên 2017 đã chính thức khai mạc.
Hội báo xuân năm nay trưng bày hơn 400 đầu báo tạp chí xuân trong cả nước, bản tin xuân của các sở ngành và bản tin cấp xã, phường, thị trấn trong tỉnh đoạt giải Hội báo xuân năm 2000.
Cũng tại sự kiện này, ban tổ chức đã tiến hành trao giải thưởng bản tin Xuân Đinh Dậu 2017. Trong đó, Sở Ngoại vụ đoạt giải nhất bản tin xuân cấp sở, ban ngành của tỉnh. Phường Hố Nai, thành phố Biên Hòa đoạt giải nhất bản tin xuân cấp xã, phường thị trấn.
Tại lễ khai mạc Hội Hoa Xuân Trấn Biên 2017, gần 500 cây cảnh, đá cảnh, cây khô của 68 tác giả trong cả nước đã được trưng bày.
Ban tổ chức đã trao các giải vàng, bạc, đồng cho các nghệ nhân có tác phẩm đẹp.
Cả hai hoạt động này đều sẽ mở.
Cửa phục vụ các tầng lớp nhân dân đến hết ngày mùng 2 tháng 2, tức mùng 6 Tết.